Tháng 7 âm lịch được xem là thời điểm các thế hệ hậu sinh thể hiện lòng biết ơn đối với đấng sinh thành dưỡng dục.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, người dân đến chùa thưa thớt hơn và cũng không quên thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thủ đô Hà Nội.
Chùa Quán Sứ là một trong những ngôi chùa được xây dựng từ thế kỷ thứ 15.
Ngôi chùa nổi tiếng này cũng là nơi thường được người dân thủ đô chọn để đi lễ vào những ngày đầu giữa tháng âm lịch.
Đến đây vào những ngày này, giữ khoảng cách và đeo khẩu trang là những hình ảnh quen thuộc.
Còn với chị Phương Sa, sinh sống ở quận Hoàng Mai, nhưng chị lại chọn phủ Tây Hồ để thắp hương.
Cầu nguyện bình an cho gia đình vào ngày cuối tuần tháng 7 âm lịch và cũng không quên công tác chống dịch COVID-19.
Tháng này là cái tháng 7 âm nên mình đi để cầu bình an cho gia đình, cầu sức khỏe.
Và sau đó thì cầu về công danh sự nghiệp và tài lộc cho bản thân.
Mình. Mình cũng tuân thủ những cái quy định đó là ra ngoài thì sẽ đeo khẩu trang, khử khuẩn, sử dụng nước rửa tay và nói chung là rất hạn chế đi đến những nơi đông người.
Hoặc là ở nhà thì những ngày rằm tháng 7 hoặc là tháng này thì nhà nào cũng làm lễ tại tại gia đấy.
Làm trong từ 1 đến dầm.
Cúng lễ cho tất cả gia tiên để cho gia đình nó mạnh khỏe.
May mắn.
Lễ Vu Lan là dịp để những người con bày tỏ lòng hiếu thảo, đền đáp công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ, ông bà.
Và thành kính tưởng nhớ tổ tiên Cửu Huyền Thất Tổ, phát huy truyền thống văn hóa đạo đức tốt đẹp, uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Tuy nhiên, trong những ngày dịch bệnh COVID-19 vẫn còn đang có những diễn biến khó lường.
Người dân cần chủ động thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch khi đi lễ.